Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường thực hiện nghiêm, triệt để, dứt khoát việc giãn cách xã hội theo tinh thần ai ở đâu ở đấy.
Tuyệt đối không để tình trạng người dân di chuyển ra đường gia tăng trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Lực lượng công an đã triển khai các tổ công tác chốt trực 100% kiểm soát chặt chẽ, đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Ghi nhận trên địa bàn thủ đô.
Tuyến đường Bà Triệu, Hà Nội. Ngay từ 8 giờ sáng, tổ công tác đặc biệt đã chốt trực kiểm soát người dân ra đường.
Do là ngày nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 nên không xuất hiện tình trạng đông đúc như mọi hôm.
Song vẫn còn trường hợp ra đường với những lý do không chính đáng.
Bây giờ nhà cách nhà, phường cách phường, quận cách quận. Hiện tại chú như thế, chú đi thế không đúng. Thứ hai nữa là cái mũ bảo hiểm thì chú lại không đội. Khi
Tại vì chú vội chú đi thì nói thật với cháu là chú xin.
Các cháu là thế này, chú rất là hàng ngày chú đọc báo, chú rất là hiểu.
Nhưng mà cấp bách quá, nhà chú bây giờ đến hàng mấy tháng nay là ở nằm ở trong nhà chú dám ra mua bìa đậu thôi.
Tại vì nếu mà thịt thì còn để được một tuần ra siêu thị.
Nhưng cái đậu ấy thì lại không để được, nhưng mà nhà chú bây giờ chỉ đủ tiền ăn đậu thôi.
Đúng là giấy tờ thì em không thiếu giấy tờ thật, nhưng em là em làm bên tang lễ. Anh có sai.
Em có sai, em Anh có sai phạm thì tôi sẽ xử lý thôi anh nhá. Em sai, tức là em sai là gì, đi đường em không có giấy tờ gì cả.
Nhưng em có công việc thật, thật sự có công việc thì em mới ra đường.
Chứ nếu không thì em ở nhà chứ em đi làm cái gì ạ? Tình hình dịch.
Covid-19 vẫn đang diễn biến rất phức tạp.
Và thành phố Hà Nội đang là khu vực có nguy cơ cao lây lan dịch bệnh.
Đặc biệt, dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay kéo dài 4 ngày.
Rất dễ làm tăng nguy cơ lây nhiễm.
Chính vì vậy, tất cả các chốt chặn kiểm soát phòng chống dịch luôn ứng trực 100%.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng người dân ra đường gia tăng trong kỳ nghỉ lễ.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ, 100% cán bộ chiến sĩ kiểm tra chốt trực 100%.
Để bảo vệ tuyệt đối an toàn cho người dân và an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Giữ vững thành quả đã đạt được của toàn thể thành phố, của thành phố và người dân.
Về chống dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch, lực lượng công an cũng đã tăng cường.
Bố trí các tổ tuần tra lưu động đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống tội phạm trong kỳ nghỉ lễ.
Đảm bảo sự bình yên cho nhân dân vui Tết độc lập trong an toàn.
Ngoài tổ chốt công tác kiểm soát phòng chống dịch, thì công an phường cũng thực hiện phương án của công an quận.
Bố trí tổ tuần tra lưu động trên địa bàn để kết hợp giữa cái việc phòng chống dịch.
Với đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm hình sự xảy ra trong thời gian giãn cách.
Các tổ tuần tra sẽ đi sâu vào các tuyến phố trong khu dân cư để đảm bảo phát hiện kịp thời.
Các trường hợp vi phạm pháp luật, vi phạm hình sự, ví dụ là tội trộm cắp tài sản, đột nhập để đảm bảo an ninh trật tự.
Dịp nghỉ lễ này được xem là thời gian vàng để thành phố Hà Nội thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Một cách quyết liệt, hạn chế tối đa sự lây lan, bùng phát dịch covid mười chín.
Chính vì vậy, mỗi người dân chúng ta cần đồng lòng, chung sức đẩy lùi dịch bệnh.
Hãy thực hiện nghiêm ai ở đâu ở đó vào thời điểm này.